Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ về tình hình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện.
Đánh giá cao sự nỗ lực của toàn tỉnh Phú Thọ trong công tác xây dựng nông thôn mới những năm qua đã có nhiều khởi sắc.
Khi có 64 xã đạt chuẩn nông thôn mới, trong đó có huyện Lâm Thao là huyện đầu tiên của khu vực miền núi phía Bắc được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, xây dựng nông thôn mới không được chạy theo thành tích, không có hiện tượng nợ đọng, mà xây dựng nông thôn mới phải bảo đảm phát triển kinh tế, đời sống người dân được nâng lên.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách và trao tặng 5 căn nhà đại đoàn kết.
Cho bà con trên địa bàn các xã Hiền Lương, Vô Tranh, Y Sơn của huyện Hạ Hòa, nhằm tri ân công ơn những người đã dành cả tuổi thanh xuân cho độc lập tự do của đất nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các cấp, các ngành của tỉnh Phú Thọ tiếp tục chăm lo cho các gia đình chính sách, tạo điều kiện giúp đỡ trong lao động sản xuất để các gia đình chính sách vươn lên trong cuộc sống, tiếp tục có những đóng góp hữu ích cho xã hội.